Thưa quý vị, khả năng là hôm nay áp thấp nhiệt đới sẽ mạnh lên thành bão.
Còn trên đất liền, hai đầu đất nước sẽ có mưa rông, nắng nóng diện rộng ở miền Bắc hoàn toàn chấm dứt.
Hiện tại mây ẩm đang bao phủ ở nhiều nơi của Bắc Bộ.
Cơ quan khí tượng cảnh báo đợt mưa lớn này ở Bắc Bộ còn có thể kéo dài và diễn biến phức tạp trong những ngày đầu tháng 7.
Do tác động đồng thời của nhiều điều kiện gây mưa như vùng hội tụ gió trên cao, áp thấp nhiệt đới trên biển và rãnh áp thấp chạy qua Bắc Bộ.
Vâng, mặt tích cực của mưa là giúp cho giải nhiệt và cho người dân miền Bắc đỡ nắng nóng.
Và nhiệt độ ngày hôm nay sẽ giảm từ 2 đến 5 độ so với ngày hôm qua.
Và thủ đô Hà Nội cùng với phần lớn các thành phố khác đều có nhiệt độ từ 34 độ trở xuống.
Trái lại ở Trung Bộ thì mưa rông chỉ xuất hiện vài nơi, còn trước đó thì dọc từ Thanh Hóa xuống tới Tuy Hòa.
Vẫn nắng nóng diện rộng và nhiệt độ dao động trong khoảng từ 35 đến 38 độ.